Riêng với đồng chí bí thư đảng ủy, khi nhận trách nhiệm là người đứng đầu cấp ủy xã Trung Châu, đã rất trăn trở khi nghĩ về cuộc sống của người dân làng chài Vạn Vĩ.
Anh xác định đây là một trong những vấn đề nổi cộm của địa phương.
Với trách nhiệm của mình, anh phải dốc lòng tìm cách giải quyết.
Chúng tôi xác định là nếu không sớm đưa được người dân Vạn Chài lên bờ để ổn định cuộc sống thì các thế hệ lãnh đạo của Trung Châu còn phải mắc tội với dân.
Đó là nhiệm vụ với muôn vàn khó khăn và thách thức.
Từ việc tìm kiếm quỹ đất làm sao cho đúng nguyện vọng người dân, giúp họ có thể sinh sống, lại thuận tiện mưu sinh.
Rồi công cuộc vận động người dân trên bờ nhường đất cho tập thể.
Quá trình làm thủ tục cấp đất, biết bao công việc không thể giải quyết trong ngày một, ngày hai.
Không còn cách nào khác, làm cho dân phải tận tâm với dân, trách nhiệm với dân và phải đặt nhân dân lên hàng đầu.
Khó khăn phải tìm cách tháo gỡ, cái việc chính đáng để đáp ứng nguyện vọng đối với người dân thì phải tìm tòi, phải vượt qua những cái thách thức đó thì mới có thể làm được.
Chứ nếu mà dễ đến mức mà dân ai cũng làm được thì dân lại chẳng cần đến cán bộ.
Sau 3 năm lần lượt giải quyết những vướng mắc, tháng 12 năm 2018, 32 hộ dân Vạn Vĩ được lên bờ.
Ngày người dân Vạn Vĩ hiện thực hóa được ước mơ của mình cũng là ngày họ thấu hiểu và đặt trọn vẹn niềm tin vào đội ngũ những cán bộ đảng viên Trung Châu.
Riêng với đồng chí bí thư đảng ủy nơi đây, quá trình thực hiện nhiệm vụ tưởng không thể hoàn thành.
Đó, anh luôn tự nhắc nhở chính mình và anh em phải kiên trì, phải đặt mình vào vị trí của người dân.
Đó là tinh thần anh học được ở tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh khi thực hiện chỉ thị số 05.
Đây là nhờ ơn của công cán bộ xã quyết tâm đưa vào dân thôn Vĩ lên bờ.
Là chúng tôi cũng là vinh dự quá tốt với dân Vạn Vĩ đấy, quá nhiệt tình.
Tôi chưa thấy ai mà mới đang là bác ấy mới lên nói chứ mà bác ấy quá nhiệt tình.

Như bác nói thì dân mới là gốc, còn đâu cán bộ chỉ là người đi làm thuê cho dân.
Phải đặt người dân làm chủ thể.
Cái khó khăn của người dân, mình làm cán bộ, nếu mà mình xác định làm quan dân.
Thì lúc nào cũng nghĩ là cái việc đi đè đầu cưỡi cổ.
Cho nên cái việc mà học tập và làm theo tấm gương đạo đức.
Hồ Chí Minh là việc cần thiết hơn bao giờ hết.
Thực hiện chỉ thị số 05, 100% cơ quan đơn vị ở Đan Phượng dựa trên nhiệm vụ được giao.
Đều phải đăng ký những việc làm và mô hình cụ thể với tinh thần hướng về nhân dân.
Trạm y tế xã Tân Hội hơn một năm nay chuyển sang hoạt động theo mô hình bác sĩ gia đình.
Với mô hình này, đội ngũ y bác sĩ ở đây vừa phải nâng cao chất lượng công tác.
Khám dự phòng, vừa phải thực hiện việc khám chữa bệnh.
Tập trung xây dựng hồ sơ quản lý sức khỏe trọn đời cho người dân.
Xây dựng trạm xá theo mô hình bác sĩ gia đình như vậy.
Công việc đặt ra đối với y bác sĩ ở đây tăng gấp 3 lần so với trước đây.
Nhưng vẫn từng đó nhân lực, chế độ lương thưởng phụ cấp hoàn toàn không thay đổi.
Nên tất cả mọi người phải nỗ lực 100% sức lực mới có thể hoàn thành được nhiệm vụ.
Từ trước đến nay thì ở trạm thì là tuyến cơ sở thì chỉ làm các cái.
Chương trình của y tế quốc gia bây giờ xã Điểm thì lại khám chữa bệnh.
Rồi là các cái bệnh không lây nhiễm nữa, quản lý các cái bệnh không lây nhiễm nữa.
Thì là cái khối lượng công việc rất là nhiều.
Nhân lực thì không được hơn, nhưng mà cái nhiệm vụ thì nó sẽ nặng nề hơn.
Bởi vì trước đây cái nhiệm vụ của trạm y tế chúng tôi phần lớn là làm công tác dự phòng.
Đó là tiêm chủng mở rộng hoặc là phòng chống dịch bệnh.
Nhưng hiện nay là đẩy mạnh.
Công tác khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế.
Nhất là thực hiện cái mô hình quản lý điều trị các bệnh mãn tính tại trạm.
Ví dụ như tăng huyết áp, ví dụ như tiểu đường.
Thì chúng tôi hiện nay đang có trên 400 bệnh nhân tăng huyết áp.
Và trên 100 bệnh nhân tiểu đường ra khám và điều trị tại trạm hàng tháng.
Như vậy là cái thời gian hoạt động và cái công việc bây giờ nó sẽ gấp 2, gấp 3 lần.
Áp lực là vậy, nhưng bệnh nhân đến đây chưa một ai phải phiền lòng.
Về thái độ phục vụ và chất lượng khám chữa bệnh của trạm y tế xã Tân Hội.
Số lượng bệnh nhân đến với trạm y tế ngày một đông.
Trung bình một ngày có từ 50 đến 60 lượt bệnh nhân tìm đến.
Tăng gấp đôi so với thời điểm trước kia.
Tôi cũng thấy là hàng ngũ khám chữa bệnh.
Là chăm sóc bệnh nhân, là tiếp đón là rất chi là nhiệt tình và chu đáo.
Tôi không biết nói gì hơn là cũng chỉ có một lời là.
Là cán bộ từ bác sĩ cho đến y sĩ cho đến y tá rất là niềm nở với dân.
Chứ không có cái gì là cái mà cáu gắt.
Đấy là đối với lòng ý Đảng lòng dân là như thế là tuyệt vời.
Ra đây chữa bệnh được một tuần nhưng tôi thấy cảm thấy là với sự tận tình của bác sĩ là.
Bệnh tình của chúng tôi là đã được suy giảm nhiều.
Trong áp lực và rất nhiều khó khăn.
Nhưng đội ngũ nhân viên trạm y tế Tân Hội hoàn thành tốt công việc của mình.
Được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ đó.
Các y bác sĩ ở đây xác định việc học tập và làm theo gương Bác.
Được cụ thể bằng việc nâng cao hiệu quả công tác.
Phục vụ nhân dân ngày một tốt hơn.
Luôn phát huy tinh thần chăm lo cho cuộc sống nhân dân.
Dù bản thân phải gặp nhiều khó khăn, thậm chí là thiệt thòi.
Để học tập theo cái tấm gương của Hồ Chủ tịch của chúng ta thì mình.
Nhưng mà mình phải.
Có nhiều cái nỗ lực, cái cố gắng mà mình phải làm với cái tâm của mình.
Mình không vụ lợi một cái gì mình phải.
Nói chung là đặt cái sức khỏe của nhân dân lên hàng đầu.
Đối với bản thân tôi thì luôn luôn chúng tôi cũng là.
Phải là một cái người gương mẫu để cho các đồng chí đảng viên.
Và các đồng chí nhân viên trong trạm nhìn vào.
Và cũng không quản cái sức lực.
Để chăm lo cái đời sống nhân dân.
Nhất là về mặt chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Để cán bộ đảng viên thực hiện việc học tập và làm theo Bác.
Hướng về việc chăm sóc cuộc sống nhân dân.
Lấy nhân dân làm nền tảng.
Thời gian qua, huyện ủy Đan Phượng đã nghiêm túc thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Là một nhiệm vụ chính trị trọng tâm và thường xuyên của mỗi cấp ủy.
Của mỗi cơ quan đơn vị và của từng cán bộ đảng viên.
Cũng như là đối với nhân dân.
Thế và việc học tập làm theo thì phải đăng ký rõ cái nội dung.
Và được công khai để có cái kiểm tra, kiểm soát, đôn đốc, nhắc nhở.
Thế và cấp ủy thì chính quyền, thì thủ trưởng cơ quan đơn vị thì phải đôn đốc.
Nắm bắt và tháo gỡ những khó khăn trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện.
Thế và biểu dương kịp thời đối với những tập thể, đối với những cá nhân làm tốt.
Và cũng có cái nhắc nhở đối với những cái đơn vị làm chưa tốt.
Hai nữa phải xây dựng được các phong trào thi đua.
Và nhân rộng các mô hình làm hay, những cái gương điển hình tiên tiến.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ và kết quả hàng năm.
Thì gắn cái việc đánh giá học tập làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh theo chỉ thị 05.
Với cái kết quả thực hiện nhiệm vụ để đánh giá, xếp loại, phân loại cán bộ đảng viên.
Cũng từ đó tạo nên sự chuyển biến và sức lan tỏa mạnh mẽ, khiến người dân ngày càng trở nên tin tưởng hơn.
Vào cấp ủy chính quyền và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Để rồi từ đó, những chủ trương nghị quyết ban hành nhanh chóng đi vào cuộc sống.
Mối quan hệ giữa dân với Đảng cũng trở nên nồng ấm và.
Thôn La Thạch, xã Phương Đình, một diện mạo nông thôn mới khang trang, sạch đẹp.
Với những bức tường bích họa kiểu mẫu như thế này, hoàn toàn do người dân nơi đây xây dựng nên.
Nhận được chủ trương xây dựng nông thôn mới do xã triển khai, sau thời gian phổ biến.
Bà con nhanh chóng cùng cấp ủy chính quyền bắt tay thực hiện công việc.
Bà con không chỉ góp của mà còn góp công với một tâm nguyện là xây dựng một cuộc sống nông thôn mới, sạch đẹp, đáng sống.
Chúng tôi đã là thành viên của xóm là có cái gì là chúng tôi cống hiến cho bằng hết sức mình thôi.
Trước tiên rất ủng hộ cái phong trào của địa phương, xóm phổ biến, làng phổ biến nó có bao nhiêu chúng tôi là hoàn toàn theo và nhất trí.
Trong khi đó thì ngày công thì tham gia nhiệt tình, xóm đưa ra là chỉ tiêu là mỗi gia đình 5 công, chúng tôi theo đủ 5 công.
Trong khi đó chúng tôi làm thêm, tham gia thêm 5 công hoặc 10 công đó thì chúng tôi là gia đình tôi riêng tôi ủng hộ hoàn toàn.
Huy động bắt đầu nhân dân ra bắt đầu kẻ tường.
Để quét vẽ, để vôi ve, để làm những này khác, rồi thuê thợ vẽ về vẽ các tranh ở trong nông thôn.
Thì lúc bấy giờ cái không khí trong khoảng độ gần 2 tháng.
Xóm nhân dân tham gia các phong trào này ở các ngõ xóm này khác là đông vui như thể là một cái hội ở phong trào đó.
Khi người dân nhiệt tình và hết lòng ủng hộ chính quyền như vậy, thì không riêng nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới mà nhiều công việc khác cũng nhanh chóng được hoàn thành.
Quá trình đó, phong trào học tập và làm theo gương Bác không chỉ dừng lại ở cán bộ đảng viên mà đã được nhân dân nhiệt tình hưởng ứng.
Chúng tôi là cái hội cao tuổi thì cũng học tập cái tác phong giản dị của Bác và làm thật, nói thật.
Đối với người dân thì cái gì mà đúng thì người ta làm, sai người ta không làm.
Cảm thấy được lòng dân mà có lợi cho dân thì người ta nhiệt tình ủng hộ, người ta làm. Vâng. Đấy là cũng là học tập theo cái tấm gương đạo đức của Bác đấy.
Cá nhân chúng tôi thì học tập đạo đức của Bác là chỉ có.
Làm đi và hành động đi, còn nói là chỉ để tuyên truyền.
Đấy, còn cái là mình phải làm và cái công trình nó phải là thực tế để sát thực để người dân được hưởng cái lợi nhất.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói, tôi chỉ có một sự ham muốn, ham muốn tột bậc là làm sao cho nước ta được hoàn toàn độc lập.
Dân ta được hoàn toàn tự do.
Đồng bào ai cũng có cơm ăn, áo mặc, ai cũng được học hành.
Và 50 năm trước, trong di chúc của mình, người đã căn dặn, Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt để phát triển kinh tế và văn hóa.
Nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Đan Phượng đã thực hiện đúng những lời căn dặn đó, học và làm theo tấm gương của người chính là thật thà.